Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Đà Nẵng tạm giữ hình sự nghi phạm Nguyễn Mắc, tên thường gọi là Lộc, 64 tuổi, quốc tịch Mỹ, tạm trú tại quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng về hành vi dâm ô người dưới 16 tuổi.
Trước đó, Công an thành phố Đà Nẵng nhận được đơn của một người phụ nữ 40 tuổi tố cáo Lộc có hành vi dâm ô đối với người con gái 11 tuổi của bà.
Cơ quan công an xác định Lộc và người phụ nữ trên sống chung như vợ chồng từ năm 2017 nhưng không đăng ký kết hôn.
Hai con gái riêng của người phụ nữ này cùng sống chung với Lộc.
Vào tháng 10 năm 2020, lợi dụng lúc người phụ nữ này vắng nhà, đối tượng Lộc đã có hành vi dâm ô với bé gái lúc đó mới chỉ 9 tuổi.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục mở rộng và xác minh vụ việc.